Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Và 8 bị cáo khác trong vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm Ah5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Trong số các bị cáo của vụ án này, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Dương Huy Liệu, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Nguyễn Việt Hùng, cựu Cục Phó Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cùng hai bị cáo khác.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc công ty Dược Cửu Long.
Nguyễn Thanh Tòng, cựu phó tổng giám đốc công ty Dược Cửu Long.
Và hai cựu cán bộ công ty dược Cửu Long bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ ký kết hợp đồng.
Theo dõi việc thực hiện thanh quyết toán hợp đồng và định kỳ kiểm tra đánh giá.
Việc mua bán nguyên liệu sản xuất thuốc giữa công ty Dược Cửu Long và nhà cung cấp.
Xong, các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao.
Không xem xét đánh giá việc thực hiện điều kiện đàm phán giá mua nguyên liệu.
Không kiểm tra báo cáo tài chính, chứng tử thanh toán.
Việc này đã dẫn đến hậu quả là không phát hiện được công ty Dược Cửu Long đã được giảm giá.
Và giữ lại số tiền hơn 3,8 triệu usd, tương đương hơn 61 tỷ đồng.
Để sử dụng và gây thiệt hại cho ngân sách của nhà nước.
Vừa mới chấp hành án phạt tù, trở về địa phương chưa lâu lại tiếp tục đột nhập vào các dãy nhà trọ.
Để chiếm đoạt tài sản của sinh viên, cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Nguyễn Anh Hùng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Vụ việc diễn ra tại khu trọ trên đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đặng Hoàng Nam, sinh viên trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã bị đối tượng dùng đá tấn công.
Lấy đi tài sản là một chiếc laptop rồi tẩu thoát.
Sau hơn 15 giờ đồng hồ tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Chiểu đã bắt giữ được thủ phạm là Nguyễn Anh Hùng.
Khi đang lẩn trốn tại phường Hòa Khánh Nam.
Tại cơ quan công an, Hùng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và được biết Hùng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Đối tượng Nguyễn Văn Trọng, 28 tuổi, ở xã Đình Tổ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn
gam ma túy tổng hợp và gần 6 triệu đồng.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Trọng, công an huyện Thuận Thành thu giữ 3 túi ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo hồ sơ của vụ việc, Trọng đã có tiền án về tội hiếp dâm và hiếp dâm trẻ em.
Trọng còn là đối tượng mua bán trái phép chất ma túy gây bức xúc trên địa bàn.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi để đối phó với lực lượng công an.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Mỹ Tho và các tỉnh miền Tây.
Bảy đối tượng vừa bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Bảy đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Tuấn, Lê Thị Ngọc Thu, Lê Thanh Hòa, Vũ Hoàng Sơn.
Lê Minh Tuấn, Phan Văn Hùng và Nguyễn Thị Hạnh.
Trong đó đối tượng cầm đầu là Vũ Hoàng Sơn.
Tại cơ quan điều tra, Sơn khai nhận vào ngày 6 tháng 11, Sơn đã rủ cả nhóm đến phường 1.
Thành phố Mỹ Tho để trộm cắp tài sản.
Mục tiêu các đối tượng nhắm đến là các tiểu thương kinh doanh hoa quả, thực phẩm.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả vờ mua hàng khiến cho nạn nhân không chú ý trông coi tài sản của mình.
Đối tượng còn lại sẽ thực hiện hành vi trộm cắp và sau khi lấy được tài sản.
Cả nhóm tẩu thoát và chia nhau tiêu xài.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Và các tỉnh miền Tây.
Công an thành phố Mỹ Tho đã thu giữ 7 điện thoại di động, 50 triệu đồng và 4 xe mô tô.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Crong Năng vừa điều tra làm rõ.
Bắt giữ một đối tượng chuyên lừa đảo ủng hộ tiền công đức cho các nhà chùa để chiếm đoạt tài sản.
Và đây là thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện tại Đắk Lắk mà mọi người dân cần nêu cao cảnh giác.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin báo của tu sĩ Thích Quảng Nhẫn ở chùa Kim Quang, xã Phú Xuân, huyện Krông Năng.
Tỉnh Đắk Lắc về việc bị kẻ gian lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 6 năm 2022, ông Nhẫn có đăng tải một bài viết kêu gọi Phật tử ủng hộ tiền để xây dựng nhà chùa.
Đến đầu tháng 7 năm 2022, một tài khoản Facebook có tên Yến Nguyễn nhắn tin đến với mong muốn được ủng hộ nhà chùa số tiền 70 triệu đồng.
Sau đó người này nhắn một đường link và yêu cầu ông Nhẫn kích vào để nhận tiền.
Tuy nhiên, sau khi vừa kích vào đường link thì toàn bộ số tiền trong tài khoản của ông Nhẫn.
Đã bị mất. Đến ngày hôm sau, tài khoản Facebook của ông Nhẫn cũng bị hack và kẻ gian đã lấy danh nghĩa của ông.
Nhắn tin vay mượn tiền của rất nhiều người thân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, các lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, điều tra.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, lực lượng công an đã gặp rất nhiều khó khăn vì các thông tin thu thập được đều là thông tin ảo.
Qua quá trình là xác minh thì chúng tôi gặp rất là nhiều khó khăn, như là đối tượng đã sử dụng Facebook ảo để.
Ẩn danh và bản thân của đối tượng. Đồng thời bên cạnh đó, đối tượng đã sử dụng những cái phần mềm của nước ngoài.
Để mà giả lập các cái số điện thoại ở nước ngoài để tạo dựng lòng tin cho bị hại.
Bên cạnh đó thì chúng cũng đã sử dụng các phần mềm khác để mà tạo ra những cái website để mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đó gây khó khăn trong quá trình xác minh được cái nguồn gốc của các thông tin của đối tượng.
Bước đầu điều tra, Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác định đối tượng thực hiện vụ chiếm đoạt tài sản trên.
Đang ở thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Ngay sau đó một tổ công tác đã lên đường ra tỉnh Quảng Trị, nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Đó là Phan Thành Hiếu. Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận đã lên mạng xã hội lập nhiều trang web và Facebook giả.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Để tạo thêm lòng tin cho bị hại, Hiếu giới thiệu mình đang định cư ở nước ngoài.
Và tạo lập các số điện thoại có đầu số nước ngoài rồi gọi điện nhắn tin với bị hại.
Mục tiêu mà Hiếu nhắm đến là các nhà chùa đăng bài viết kêu gọi ủng hộ tiền công đức xây dựng chùa.
Và những người bán hàng online.
Vào mạng và tạo một giao diện giả mạo của ngân hàng Western Union.
Sau đó em gửi đường link giả mạo ngân hàng Western Union.
Và yêu cầu bị hại đăng nhập số điện thoại và mật khẩu ngân hàng vào để xác nhận nhận tiền.
Sau khi có mã OTP thì em sẽ đăng nhập vào và chiếm đoạt tiền.
Sau khi vụ việc Facebook của tôi bị lừa đảo và chiếm đoạt.
Thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến danh dự của nhà chùa cũng như bản thân tôi.
Thì nhân đây tôi cũng mong mỏi rằng quý thầy, quý cô sau này có kêu gọi xây dựng.
Thì cũng nên để ý, không để cho những cái đối tượng nó lừa đảo chiếm đoạt như vậy.
Ảnh hưởng đến danh dự của tổ chức cũng như cá nhân.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2018 đến nay, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt của rất nhiều bị hại.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Crom Năng đã quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Phan Thành Hiếu.
về hành vi sử dụng đoạt tiền
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý thêm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở trong dãy thuộc xã Bảo Hòa.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức là lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, công an khống chế 12 đối tượng có tuổi đời từ 23 đến 70 tuổi.
Ngụ tại huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc và thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ một bộ lắc tài xỉu, gần 190 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định sòng bạc trên do Lưu Thanh Tùng.
Chú tại huyện Xuân Lộc đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Hiện công an đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Điều khiển xe máy gây tai nạn giao thông chết người, đặc biệt là trước đó có sử dụng rượu bia.
Dương Trung Hiếu sinh năm 1985.
Trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 8, Hiếu điều khiển xe mô tô do không chú ý quan sát.
Và xe mô tô lại không có đèn chiếu sáng cho nên Hiếu đã đâm vào một người đàn ông đi bộ cùng chiều.
Hậu quả, nạn nhân bị chấn thương sọ não.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Qua xác minh vụ tai nạn giao thông, cơ quan công an phát hiện Dương Trung Hiếu điều khiển xe mô tô.
Có nồng độ cồn trong máu và hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Liên quan đến sự cố xảy ra tại khu vực ăn uống ở một trung tâm thương mại.
Trên địa bàn phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang phối hợp cùng với cơ quan chức năng để điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày 20 tháng 11, trên mạng xã hội đã xuất hiện hình ảnh trung tâm thương mại Savico Megamall.
Quận Long Biên, Hà Nội tạm đóng cửa vì sự cố nổ bình ga tại một nhà hàng nằm trong trung tâm.
Kèm theo đó là những thông tin thất thiệt.
Liên quan đến vụ việc, hiện công an quận Long Biên cho biết.
Cơ quan chức năng đang trưng cầu giám định điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Bước đầu xác định vụ nổ không lớn, tuy nhiên sự cố đã khiến cho trần nhà bong nhẹ, rụng.
Khoảng 2 đến 3 cửa kính bên cạnh đã bị vỡ.
Sự cố xảy ra vào lúc sáng sớm khiến cho một nhân viên của trung tâm thương mại bị thương nhẹ.
Được đưa tới bệnh viện kiểm tra sức khỏe và hiện nay đã về nhà.
Công an quận Long Biên phủ nhận thông tin vụ nổ làm một người chết.
Và cho biết đơn vị đang điều tra xác minh người đã thông tin thất thiệt trên mạng xã hội để xử lý.
Cùng ngày, Trung tâm Thương mại Savico Megamall thông báo tạm dừng hoạt động để tiến hành duy tu bảo trì tòa nhà.
Mưa lớn bất.
Vào sáng ngày 20 tháng 11 đã gây ra ngập sâu nhiều nhà dân ở phường Gành Ráng.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng chức năng đã giúp cho người dân khu vực bị ngập lụt di rời đến nơi an toàn.
Từ trưa ngày hôm qua, chính quyền và công an phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Cùng với các lực lượng chức năng đã triển khai giúp người dân di rời tài sản do mưa lớn.
Do lượng mưa lớn nên nước lũ đổ về rất mạnh, chảy xiết gây ra ngập nhiều khu dân cư.
Có đoạn ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét khiến cho việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều phương tiện không di chuyển kịp thời đã bị chết máy hàng loạt.
Cá biệt có nhiều hộ dân nguy cơ ngập sâu hơn 2 mét, đối mặt với rủi ro an toàn về tính mạng và sức khỏe.
Các lực lượng vũ trang tại thành phố Quy Nhơn đã tập trung ở những khu phố ngập nặng nhất.
Như là khu phố 2, 4, 5 và 6 phường Gành Ráng.
Ra soát kiểm tra các hộ dân bị ngập sâu để giúp đỡ di rời tài sản đến nơi an toàn.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có báo cáo trả lời kiến nghị của cử tri.
Sau thời gian giao cho Viện Kinh tế Xã hội Hà Nội khảo sát đánh giá tuyến buýt nhanh BRT.
Sau 5 năm đi vào khai thác sử dụng.
Đáng chú ý là tuyến BRT lại được đánh giá là đã mang lại kết quả tích cực.
Được người dân tin tưởng sử dụng và đánh giá tốt.
Kết luận này đang gây ra khá nhiều tranh cãi trong dư luận xã hội.
Bởi cái mà ai cũng nhìn thấy rõ ràng đó là kém thiện cảm nhất của mô hình.
Việc chiếm dụng quá nhiều hạ tầng giao thông.
Thế nhưng mà những con số thống kê lại đang cho thấy đây là tuyến đang có sản lượng hành khách cao nhất.
Ổn định và tăng trưởng đều đặn qua hàng năm.
Theo đánh giá về kết quả hoạt động tuyến BRT sau 5 năm đi vào hoạt động.
Thành phố Hà Nội cho rằng loại hình này có chất lượng phục vụ duy trì ổn định.
Sản lượng hành khách ngày càng tăng, doanh thu luôn duy trì ở mức cao trên toàn mạng lưới.
Tổng hành khách BRT vận chuyển giao động từ 4,9 đến 5,5 triệu lượt khách một năm.
Và tăng qua từng năm.
Sản lượng hành khách của tuyến này hiện đang cao nhất của cả mạng lưới buýt Hà Nội.
Các con số thống kê đang cho thấy đây là tuyến buýt duy nhất của Hà Nội.
Có mức độ tăng trưởng về sản lượng rất đều qua mỗi năm.

BRT trở nên đơn thương độc mã trong vai trò thu hút hành khách. Vì vậy, để đánh giá một mô hình có hiệu quả hay không thì còn phụ thuộc vào góc nhìn và mục tiêu hướng tới. Thế nên đánh giá BRT của Hà Nội đang thất bại so với BRT ở các nước khác thì cũng đúng, bởi chúng ta đã áp dụng mô hình này một cách nửa vời, chắp vá thì khó có thể bắt BRT phải đạt hiệu quả như một tuyến BRT tiêu chuẩn.
Còn nếu đánh giá nó ở góc độ thu hút người dân đến với vận tải công cộng, góp phần giảm sự gia tăng phương tiện cá nhân thì BRT đã thành công và mang lại hiệu quả.
Con số 5,5 triệu lượt khách một năm chứng minh điều đó.
tổng hành khách brt vận chuyển giao động từ bốn chín đến năm năm triệu lượt khách một năm
Mới đây Quốc hội đã chính thức thông qua luật phòng chống rửa tiền sửa đổi gồm 4 chương và 66 điều, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Luật được thông qua thể hiện những nỗ lực của Việt Nam trong việc xử lý các thiếu hụt theo khuyến nghị của quốc tế về phòng chống rửa tiền, tránh gây ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế Việt Nam.
Cùng với đó được kỳ vọng sẽ tạo ra những biện pháp ngăn ngừa và giảm thiểu các rủi ro rửa tiền nói riêng và rủi ro tài chính nói chung.
Việc hoàn thiện hành lang pháp lý này sẽ tạo ra những tác động cụ thể như thế nào?
Khách mời trường quay ngày hôm nay, chúng tôi mời tới trường quay Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thạnh Thanh Thùy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Trước tiên thì xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa đồng chí, tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 13 thì luật phòng chống rửa tiền đã được thông qua.
Và sau gần 10 năm thực thi thì luật phòng chống rửa tiền cũng đã phát huy được cái vai trò đó là giúp cho cái hệ thống tài chính của nước ta đạt được những cái kết quả tích cực và tạo cơ sở pháp lý để từng bước nâng cao hiệu quả của công tác này.
Tuy nhiên thì trên thực tế thì cũng đã bộc lộ những cái hạn chế và những cái khó khăn nhất định.
Thì dưới góc độ nghiên cứu của mình thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Chúng ta có thể nói rằng là năm 2012 với sự ra đời của luật phòng chống rửa tiền thì nó đã một cái bước phát triển rất là lớn.
Về kỹ thuật lập pháp cũng như là về cái tiến trình hoàn thiện pháp luật của chúng ta.
Cái luật mà phòng chống rửa tiền năm 2012 và có hiệu lực vào ngày 1 tháng 1 năm 2013 ra đời và đã có một cái quá trình kiểm nghiệm đến gần chục năm cho thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan đến lĩnh vực rửa tiền.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là nó đã phát huy được rất là nhiều tác dụng.
Trước tiên thì chúng ta phải thấy rằng là chúng ta đã có một cái hành lang pháp lý tương đối hoàn chỉnh liên quan đến cái lĩnh vực là phòng chống rửa tiền.
Và nó cũng là một cái thể hiện sự phù hợp của pháp luật Việt Nam đối với các văn bản quốc tế của chúng ta đã tham gia ký kết.
Và ngoài ra thì với cái hiệu quả thực tế thì chúng ta thấy rằng là mặc dù cho đến nay cái số lượng của cái việc xử lý những cái loại tội phạm về rửa tiền nó chưa nhiều.
Chúng ta mới hoàn thiện được cái hồ sơ để xét xử 3 vụ và cũng đang tiếp tục trong cái quá trình hoàn thiện hồ sơ để chuẩn bị đưa ra xét xử cho khoảng tầm chục vụ.
Nhưng mà phải nói rằng là nó đã tạo ra một cái cơ sở để cho chúng ta có.
Những cái bước chuẩn bị để cho cái công tác phòng ngừa tốt hơn rất là nhiều so với trước kia.
Thế tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy rằng là với 10 năm thi hành cái luật này thì nó đã bộc lộ một số những cái hạn chế cũng như là những cái vướng mắc nhất định.
Ngoài ra thì nó còn là cái nhu cầu của việc hoàn thiện các cái quy định của pháp luật Việt Nam cho phù hợp với xu hướng chung của thế giới.
Thì chúng ta cũng thấy được một số cái bất cập ngoài những vấn đề về kỹ thuật luật pháp thì nó còn là những vấn đề cần thiết phải mở rộng thêm cái.
Của các đối tượng liên quan đến cái việc báo cáo, liên quan đến những người là khách hàng.
Rồi có những cái quy định về việc là chúng ta cần phải đưa thêm các cái quy định về việc là những cái hình thức để mà có thể là những cái nguy cơ cao cho việc là lợi dụng về phòng chống, ảnh hưởng đến cái hoạt động phòng chống rửa tiền.
Thế thì rất là nhiều những cái nó có thể là liên quan đến cả những vấn đề về mặt quản lý của chúng ta, những khó khăn vướng mắc về trong vấn đề phối hợp.
Cũng như là.
Những cái lỗ hổng có thể để là cái cơ hội để cho phát sinh những cái hoạt động về rửa tiền nó phát sinh trên thực tế, và những cái bất cập về hạn chế thiếu sót đó nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái hiệu quả của công tác phòng chống cái loại tội phạm về rửa tiền.
Chính vì vậy mà cái việc sửa đổi là cái điều hết sức cần thiết.
Rõ ràng là với những gì đồng chí vừa chia sẻ thì chúng ta cũng thấy là cái việc phải sửa đổi luật phòng chống rửa tiền là cần thiết.
Và vừa rồi thì Quốc hội cũng đã thông qua luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn là những cái điểm mới đặc biệt cần lưu ý trong luật phòng chống rửa tiền sửa đổi lần này được thông qua là gì ạ?
Với những sự sửa đổi của luật phòng chống rửa tiền thì chúng ta có thể thấy rằng cái luật mà được Quốc hội thông qua và luật này sẽ có hiệu lực vào ngày 1 tháng 3 năm 20.
Và luật này thì quy định có 4 chương.
Với 4 chương này thì cũng cơ bản là chúng ta cũng kế thừa từ luật phòng chống rửa tiền năm 2012.
Tuy nhiên thì chúng ta lại chỉnh sửa rất là nhiều liên quan đến cái kỹ thuật lập pháp.
Quy định bổ sung rất nhiều những cái nội dung nó là sự cập nhật của thực tiễn.
Và cụ thể đó chính là những cái sửa đổi liên quan đến cái việc giải thích các cái thuật ngữ ở trong các cái luật này.
Để sao cho nó phù hợp đối với các cái quy định của pháp luật quốc tế mà chúng ta tham gia.
Cũng như là phù hợp đối với các cái sự phát triển của lĩnh vực lý luận hiện nay.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng có sửa đổi những cái nội dung rất là quan trọng về vấn đề là các cái lực lượng về phòng chống.
Tội phạm rửa tiền này.
Chúng ta không chỉ là quy định cụ thể cho các cái bộ ban ngành giống như luật trước.
Mà chúng ta còn quy định về cái sự phối hợp trong cái vấn đề quản lý nhà nước.
Trong đó có thể là giao cho ngân hàng nhà nước là chủ trì trong việc quản lý nhà nước.
Nhưng ngoài ra thì các bộ ban ngành khác cũng phải phối hợp trực tiếp đối với ngân hàng nhà nước.
Để mà từ đó có thể rà soát để phát hiện kịp thời những cái nguy cơ gọi là nguy cơ cao trong vấn đề là phát sinh ra những cái hoạt động về rửa tiền ở cấp độ quốc gia.

thì cái điều này là
Cái điều mà tạo ra một cái cơ sở rất là tốt cho cái lực lượng đấu tranh phòng chống loại tội phạm rửa tiền.
Bên cạnh đó thì cũng với cái.
Theo cái khuyến nghị mà chúng ta đang cần phải có một cái phù hợp.
Đó là cái khuyến nghị của lực lượng đặc nhiệm về tài chính.
Đó là FATF.
Thì chúng ta cũng cần phải theo cái bộ quy tắc, những cái khuyến nghị mà các cái lực lượng này đã đưa ra.
Thì do đó thì với cái sự phát triển của rất nhiều vấn đề.
Ví dụ như là các cái dịch vụ về cung ứng.
Qua các hình thức trung gian.
Như là ví dụ như ví điện tử chẳng hạn.
Hay là sự xuất hiện của những cái hoạt động liên quan đến tiền ảo.
Và đó chính là những cái cơ hội rất là tốt để cho các cái đối tượng.
Nó có thể sử dụng như là một cái phương tiện từ đó mà rửa tiền.
Thế tuy nhiên thì trong luật của chúng ta hiện nay đang bị khuyết thiếu về những vấn đề này.
Chính vì vậy mà cái luật sửa đổi lần này.
Thì chúng ta đã bổ sung cái lĩnh vực mà có cái nguy cơ cao.
Đó chính là cái lĩnh vực liên quan đến cái dịch vụ về cung ứng trung gian.
Ngoài ra thì chúng ta cũng quy định cụ thể về các cái doanh nghiệp.
Và có cái trách nhiệm cần phải báo cáo.
Là bao gồm theo đó đó là các cái doanh nghiệp.
Và có cái chức năng là cung ứng các cái dịch vụ thanh toán trung gian này.
Nhưng mà bên cạnh đó thì ngoài cái việc quy định này.
Thì chúng ta cũng làm giảm tối đa đi các cái thủ tục hành chính.
Cho những cái đơn vị mà cần phải báo cáo về vấn đề khách hàng.
Rồi là hướng dẫn những cái vấn đề là mang tính chất cơ bản.
Về các cái hoạt động có tính rủi ro.
Cao trong cái việc là phát sinh những cái hoạt động liên quan đến rửa tiền.
Và từ đó có những cái bộ quy tắc hướng dẫn nhất định.
Về các cái quy trình cũng như là các cái hồ sơ lưu trữ của các cái đơn vị này.
Đối với các cái hoạt động mà chúng ta thấy rằng là nó có thể là những cái cơ sở phát sinh ra.
Những cái hoạt động liên quan đến rửa tiền.
Vâng, vậy là luật phòng chống rửa tiền sửa đổi ra đời.
Thì cũng giúp bịt kín những cái lỗ hổng.
Cũng có thể là gây ra phát sinh những cái tội phạm.
Liên quan luật phòng chống rửa tiền sửa đổi lần này được kỳ vọng là sẽ tháo gỡ nhiều vấn đề trong quản lý.
Cũng như là giảm thiểu các cái rủi ro về rửa tiền nói riêng.
Và các cái rủi ro tài chính nói chung.
Đặc biệt là những quy định mới trong luật này thì cũng được kỳ vọng là kịp thời đáp ứng các khuyến nghị của quốc tế.
Về phòng chống rửa tiền như là đồng chí vừa chia sẻ.
Vâng, vậy thì cụ thể điều này là gì thưa đồng chí?
Vâng, các khuyến nghị của lực lượng đặc nhiệm về tài chính FATF thì đưa ra cho chúng ta rất là nhiều những khuyến nghị.
Tuy nhiên thì Quốc hội cũng đã thảo luận rất là nhiều.
Có những cái khuyến nghị mà có lẽ là trong thời điểm hiện tại là chúng ta chưa thể có thể đưa vào ngay vào trong luật.
Bởi vì nó còn phải phù hợp đối với các điều kiện về kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Trong đó thì có một cái nội dung mà rất là đáng quan tâm.
Đó chính là chúng ta đưa cái vấn đề là các cái lĩnh vực.
Tức là cái đối tượng là.
Cần phải báo cáo đó là những cái doanh nghiệp cung ứng những cái dịch vụ về trung gian.
Đấy là một cái phần phù hợp rất là lớn đối với cái khuyến nghị đó.
Tuy nhiên thì có một cái nội dung mà cũng rất nhiều đại biểu quan tâm.
Đó chính là đưa các cái hoạt động mang tính chất là gọi là xác định rủi ro trong vấn đề rửa tiền.
Đó là thông qua các cái hoạt động như là giao dịch tiền ảo hoặc là những cái tài sản ảo.
Tài sản, những cái đồng tiền gọi là tiền mã hóa.
Nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta cũng đã thảo luận và chúng ta cho rằng là.
Mặc dù đúng là nó là một cái hiện trạng.
Tuy nhiên thì nó có một cái vướng mắc của chúng ta, đó là chúng ta chưa có cái luật cơ sở.
Tức là điều chỉnh về vấn đề tiền ảo đó.
Cho nên là việc đưa cái vấn đề này trực tiếp vào trong luật phòng chống rửa tiền hiện nay nó là chưa phù hợp.
Chính vì vậy mà Quốc hội cũng đã giao cho chính phủ trong vấn đề nghiên cứu để hoàn thiện trước.
Cái luật về liên quan đến cái tiền ảo này.
Nhưng mà trong thời điểm đó thì chính phủ cũng sẽ phải nghiên cứu để có những cái hình thức tháo gỡ.
Bằng cách là quy định có thể ở trong cái nghị định sau này để hướng dẫn về các cái hoạt động rủi ro.
Nó cũng là đáp ứng các cái khuyến nghị của các cái lực lượng về đặc nhiệm tài chính kia.
Thì đó chính là những cái phần mà chúng ta thấy là nó rất là nội dung rất là lớn trong cái vấn đề này.
Bên cạnh đó thì cái vấn đề hợp tác quốc tế chúng ta cũng đã có những cái nội dung rất là quan trọng.
Để phù hợp đối với các khuyến nghị, đó là cụ thể hơn trong cái vấn đề là hợp tác đối với các nước.
Nếu như trong trường hợp chúng ta quy định rất rõ.
Ở đây là trong trường hợp mà chúng ta chưa có cái điều ước quốc tế ký kết đối với các nước.
Tuy nhiên nó phát sinh ra những cái vấn đề nó có thể là nguy cơ ảnh hưởng đến vấn đề phòng chống rửa tiền.
Thì chúng ta sẽ có thể là đàm phán đối với các nước cụ thể.
Nhưng trên cơ sở là không trái với các quy định của pháp luật Việt Nam.
Nó phù hợp đối với pháp luật quốc tế cũng như là các cái tập quán quốc tế.
Vâng ạ, xin được cảm ơn Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy đã dành thời gian.
Tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.